Nghị định 100 về xử phạt vi phạm giao thông đường bộ đường sắt có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đã tạo chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức và hành vi của người tham gia giao thông theo chiều hướng tích cực.
Tính đến ngày 6 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông tp Hồ Chí Minh đã lập biên bản xử lý hơn 2.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó có hơn 200 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Đơn vị đã phối hợp tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Kết hợp tuần tra kiểm soát hóa trang tại các tuyến đường và khu vực trọng điểm có các nhà hàng, quán ăn.
Cửa hàng kinh doanh rượu bia, các điểm đen về tai nạn giao thông.
Nhất là các tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn.
Chủ động phối hợp với các đội cảnh sát giao thông công an quận huyện, cảnh sát cơ động.
Thanh niên xung phong, dân phòng tại địa phương.
Tăng cường lực lượng kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Sau 23 giờ, lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra hành chính tại các điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Kết hợp xử lý vi phạm về nồng độ cồn, phòng chống tội phạm, phòng ngừa, ngăn chặn tụ tập, chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Từ ngày 1 tháng 1 đến nay, thực hiện chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100 NDCP của Chính phủ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã xử lý tổng cộng 84 trường hợp tài xế vi phạm.
Tạm giữ 4 ô tô, 80 xe máy.
Trong số này có 18 trường hợp bị lập biên bản xử phạt ở khung cao nhất, gồm 4 tài xế đi ô tô, 13 đi xe máy và 1 đi xe máy điện.
Qua kết quả xử lý và ghi nhận thực tế trong tuần đầu tiên thực hiện xử phạt theo các khung tăng nặng của Nghị định 100 NDCP.
Đã nhận được sự hưởng ứng tích cực của người dân, dư luận xã hội ủng hộ phải xử lý nghiêm và mạnh các tài xế sử dụng rượu bia.